Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đoàn công tác của thành phố đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các đơn vị phải nỗ lực để duy trì đàn lợn, không được buông lỏng công tác phòng chống dịch và tăng cường tuyên truyền để người dân không giấu dịch.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 24 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Số lợn bệnh đã tiêu hủy trên 353 con. Một số địa phương phải tiêu hủy số lượng lợn mắc bệnh lớn là Sóc Sơn, Đông Anh, Quốc Oai, Chương Mỹ.
Tình hình dịch tả lợn trên địa bàn thành phố tuần qua có xu hướng giảm, có 9 xã đã qua 30 ngày không xuất hiện dịch, nhưng bệnh dịch vẫn khó kiểm soát bởi số hộ chăn nuôi nhỏ lẻ chiếm đến trên 60%.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu các đơn vị cần nỗ lực hơn nữa để kiểm soát tốt tình hình.
Đặc biệt, cần tập trung nguồn lực cho những điểm bùng phát bệnh có số lượng đàn còn lớn.
Bên cạnh đó, cần làm tốt hơn công tác tuyên truyền cho người dân về nguy cơ, cách phòng chống bệnh dịch và phổ biến rộng rãi nguyên tắc cách ly cho các hộ chăn nuôi, duy trì các chốt kiểm dịch, kiểm soát tốt các lò mổ, từ đó hướng tới mục tiêu dập tắt bệnh dịch.